Vào khoảng 15 giờ ngày 29 tháng 10 đã xảy ra một vụ phá cửa xe ô tô để trộm 3,5 tỷ đồng ở ngay trước cửa Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank.
Chi nhánh Quảng Ninh tại địa chỉ số 284 đường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Hạ Long.
Theo đó, anh Mạnh trú ở thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, người điều khiển chiếc ô tô mang biển kiểm soát 14 KT.
Đỗ xe trước cửa Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank chi nhánh Quảng Ninh và vào giao dịch với ngân hàng này chưa đầy 5 phút.
Khi quay ra phát hiện cửa kính bên lái của mình bị phá vỡ, số tiền trong xe 3,5 tỷ đồng đã bị mất.
Khi đỗ xe trước cửa ngân hàng, anh thấy có bảo vệ gác ở ngân hàng nên chỉ đỗ khóa cửa xe và vào giao dịch ở ngân hàng này.
Khi quay ra thì không ngờ xảy ra sự cố trên.
Theo bảo vệ của ngân hàng, thời điểm đó ngân hàng có đông người vào giao dịch, nhiều xe máy đỗ.
Nên lúc đó có vào bên trong để hỏi về xe nên không phát hiện được đối tượng phá cửa xe ô tô trộm tiền của khách.
Vụ việc đang được công an thành phố Hạ Long điều tra làm rõ.